Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã có buổi làm việc với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Theo báo cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, trong 7 tháng đầu năm 2015.
Công tác kiểm soát hoạt động tư pháp tiếp tục được tăng cường và hiệu quả hơn.
Nhất là kiểm sát việc giải quyết các vụ việc dân sự, hành chính, kinh doanh thương mại.
Đã ban hành 6.710 kiến nghị, kháng nghị, tăng 11,3% so với cùng kỳ.
Yêu cầu cơ quan tư pháp, cơ quan hữu quan khắc phục, xử lý và phòng ngừa vi phạm tội phạm.
Công tác phối hợp giữa các cơ quan tư pháp chặt chẽ hơn đã tập trung chỉ đạo điều tra.
Truy tố, xét xử nghiêm minh nhiều vụ án lớn, phức tạp, trọng điểm, được dư luận quan tâm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao chủ động phối hợp với Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao.
Và cơ quan hữu quan tổ chức nhiều hội nghị bàn biện pháp tháo gỡ kịp thời những khó khăn.
Vướng mắc trong giải quyết án hình sự nói chung và các vụ án về ma túy nói riêng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng thẳng thắn nhìn nhận một số mặt còn nhiều hạn chế.
Công tác kiểm soát việc giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm của một số đơn vị chưa chặt chẽ.
Việc điều tra xử lý một số vụ án về kinh tế và tham nhũng còn để kéo dài.
Công tác giải quyết đơn đề nghị kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm.
Tái thẩm tuy có tiến bộ nhưng vẫn chưa đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao.
Biểu dương những kết quả, thành tích mà ngành kiểm sát đã đạt được trong thời gian qua.
Tháng đầu năm 2016, ngành kiểm sát nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo.
Chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Kế hoạch đề ra, góp phần tích cực vào công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa, xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh.
Trong thời gian tới, Chủ tịch nước yêu cầu ngành kiểm sát cần tiếp tục quán triệt.
Thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về lĩnh vực tư pháp.
Chúng ta vẫn phải tiếp tục đề cao trách nhiệm và nâng cao chất lượng.
Cái việc thực hành quyền công tố và kiểm soát hoạt động tư pháp.
Thực thi đúng đắn, đầy đủ, có hiệu quả nhiệm vụ quyền hạn trách nhiệm.
theo quy định của hiến pháp năm hai nghìn mười ba
Nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, đặc biệt là tội tham nhũng.
Cái này các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thì cũng đã phát biểu rất nhiều rồi.
Vừa qua đi tiếp xúc cử tri thì cử tri cả nước cũng hết sức quan tâm đến cái lĩnh vực đấu tranh chống các loại tội phạm nói chung.
Chống vi phạm pháp luật nói chung.
Nhưng mà cái chống tội phạm.
Tham nhũng là được cử tri cả nước đặc biệt quan tâm.
Tôi cũng đề nghị là chúng ta phải khắc phục có hiệu quả cái tình trạng đơn đề nghị kháng nghị.
Giám đốc thẩm rồi tái thẩm còn tồn đọng, kéo dài thời gian giải quyết.
Phải kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các vi phạm trong hoạt động điều tra.
Truy tố, xét xử và thi hành án với tinh thần không để lọt tội phạm.
Và cũng không để oan người vô.
Và như lúc đầu tôi.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu ngành kiểm sát tập trung nghiên cứu, tham gia xây dựng hoàn thiện dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015 và các dự án luật có liên quan.
Đồng thời, triển khai thi hành có hiệu quả các đạo luật mới về tư pháp.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật sâu rộng dưới nhiều hình thức tới mọi tầng lớp nhân dân.
Nhất là các đạo luật liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của ngành.
Nhằm tranh thủ sự đồng tình, ủng hộ, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Đối với hoạt động của ngành kiểm sát nhân dân.